Tết Thanh Minh là một trong những ngày lễ cổ truyền có giá trị văn hóa tinh thần sâu sắc đối với người dân Việt Nam.
Và đây cũng chính là ngày giỗ tổ Trung để mọi người có dịp tri ân phần nào ơn sinh thành, tạo dựng của tổ tiên.
Năm nay ngày Tết Thanh Minh sẽ là ngày 13 tháng 3 âm lịch, tức ngày mùng 5 tháng 4 dương lịch tới.
Tuy nhiên, với ảnh hưởng của dịch Covid-19 và các quy định hạn chế tụ tập nơi đông người.
Thì người dân sẽ làm gì vào dịp này? Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận sau đây của chúng tôi.
Thay vì cùng các con cháu tập trung, tất bật chuẩn bị các đồ dùng cần thiết để đi thăm mộ ông bà, tổ tiên.
Năm nay bà Hoàng Thị Giáng ở phường Thượng Thanh, quận Long Biên, thành phố Hà Nội lại thực hiện Tết Thanh Minh của nhà mình theo một cách hoàn toàn khác biệt.
Cũng có đầy đủ mầm ngũ quả, gà, hoa, nến, hương.
Chỉ cần click chuột lựa chọn là gia đình bà Giáng đã có được một mâm đầy đủ lễ vật cần thiết.
Để yên tâm hơn, bà Giáng cũng đặt dịch.
Vụ thắp hương tại phần mộ qua mạng internet.
Còn bà có thể thực hiện các lễ nghi tại gia đình.
Trong cái thời điểm này, dịch Covid thế này, gia đình tôi cũng như mọi người nên ít ra ngoài.
Nên có cái dịch vụ này thì chúng tôi rất yên tâm.
Gia đình tôi có thể ngồi ở nhà đăng ký ra là ở trên đấy họ thắp hương và phần mộ trên đấy, còn gia đình tôi đăng ký.
Rất thiết thực và ý nghĩa trong thời điểm hiện nay.
Trên thực tế, dịch vụ này đã có mặt tại Việt Nam từ năm 2011.
Với các đối tượng khách hàng là những người.
Ở xa, làm việc ở tỉnh, thành khác hoặc định cư ở nước ngoài.
Tuy nhiên, khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát như hiện nay.
Thì đây lại là hình thức được nhiều người ủng hộ nhằm hạn chế đi lại và tập trung đông người.
Tôi thấy đây là một hình thức rất là thiết thực và cấp thiết.
Đối với tình hình dịch bệnh COVID-19 đang rất là phức tạp như thế này.
Và đối với bản thân tôi cũng như là mọi người hay đi công tác.
Hay đi xa quê hương.
Đây là một phương thức rất là phù hợp.
Việc mà cúng giỗ hay là những cái nghi lễ tâm linh bản chất là xuất phát từ cái tâm.
Và thực tế là khi chúng ta hướng tâm đến ông bà tổ tiên của mình.
Và chúng ta cảm thấy thực sự là an tâm.
Thì tôi nghĩ rằng đấy là một cái đích cuối cùng mà chúng tôi muốn hướng đến.
Thì rõ ràng là trong cái thời điểm này thì người người nhà nhà đều tránh ra ngoài đường.
Và thậm chí là theo yêu cầu của chính phủ.
Là không được tụ tập đông người.
Thì đây tôi nghĩ rằng là một trong những giải pháp rất là hữu ích trong cái thời gian này.
Người Việt vốn coi trọng việc cúng giỗ cũng như tục thờ cúng tổ tiên.
Bởi đây là một nghi lễ vô cùng quan trọng để thể hiện lòng thành kính với gia tiên và những người đã khuất.
Việc cúng giỗ cũng không phụ thuộc vào mâm lễ lớn hay nhỏ.
Mà phụ thuộc vào tấm lòng và sự thành kính của những thành viên trong gia đình.
Và xét ở một góc độ nào đó.
Thì hình thức thanh minh online trong thời điểm này.
Lại có thể giúp cho nhiều người dân cảm thấy yên lòng hơn.